Hai người tử vong gồm một người đàn ông và một trẻ em được phát hiện tại khu vực tòa nhà Sarina.
Một khu đô thị Sa La, phường An Lợi Đông, thành phố Thủ Đức.
Ngoài ra còn hai người khác bị thương đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Công an tp Thủ Đức đang phong tỏa hiện trường để điều tra vì nghi ngờ đây là một vụ án mạng.
Thông tin ban đầu vào dạng sáng nay, bảo vệ của tòa nhà nghe tiếng động mạnh tại khu vực sảnh.
Và phát hiện một người đàn ông tử vong.
Công an tp Thủ Đức đã nhanh chóng phong tỏa hiện trường.
Trong lúc điều tra đã phát hiện thêm thi thể của một trẻ nhỏ.
Ngoài ra còn có hai người khác bị thương rất nặng.
Các tuyến đường vào khu vực tòa nhà bị phong tỏa.
Thông tin vụ việc cũng như danh tính các nạn nhân chưa được công bố.
Cơn mưa lớn trong đêm đã khiến bức tường bị đổ sập đè vào bao cháu nhỏ khi đang chơi khiến các nạn nhân tử vong.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 22 giờ đêm qua tại xã Ba Trại, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng.
Xã Ba Trại đã huy động lực lượng xuống hiện trường triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Vụ việc khiến ba cháu nhỏ tử vong.
Ngay trong đêm, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì đã đến hiện trường chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân huyện cũng tổ chức thăm hỏi, chia sẻ với gia đình các nạn nhân.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do trên địa bàn xã Ba Trại có mưa lớn.
Khiến lượng nước dồn về phần tường nhà không có rãnh thoát nước, khiến tường đổ sập gây tử vong.
Trong sáng nay, Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì đã đến thăm hỏi động viên gia đình các nạn nhân.
Và hỗ trợ cho mỗi gia đình 25 triệu đồng.
Vào tối ngày 12 tháng 5 tại ngõ 72 đường Trần Thủ Độ thuộc địa bàn tổ 6 phường Tiền Phong.
Thành phố Thái Bình đã xảy ra một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng trên công trường.
Khiến một người tử vong và bốn người khác bị thương.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do.
Trong quá trình đổ bê tông mái tầng 2 của công trình xây dựng.
Một trụ trống của xe cầu đã chống lên mặt cống của vỉa hè đường Trần Thủ Độ.
Gây sập trụ, kéo theo cần cầu truyền dẫn bê tông bị sập theo.
Đè xuống mái nhà đang có 12 người tham gia thi công.
Nạn nhân tử vong là nam giới 50 tuổi và là chủ thầu công trình.
Bốn người còn lại bị thương, trong đó có ba người cùng chú tại xã Phú Xuân.
Thành phố Thái Bình đã được xuất viện.
Hiện còn một nạn nhân đang được theo dõi điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Thái Bình.
Cơ quan chức năng cho biết công trình nơi xảy ra tai nạn được cấp phép xây dựng.
Vào ngày 9 tháng 5, chính quyền địa phương đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với chủ công trình và yêu cầu chủ nhà dừng thi công.
Tuy nhiên, lợi dụng ngày cuối tuần, lực lượng địa phương không có mặt tại hiện trường.
Chủ nhà đã tiếp tục thuê thợ đổ mái tầng 2.
Một vụ tai nạn liên hoàn rất nghiêm trọng giữa container.
Xe khách dường nằm, xe tải và xe ô tô.
Chỗ xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua ấp Minh Hòa.
Xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, khiến chiếc xe container bốc cháy.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 10 giờ 40 phút sáng nay khiến hơn 10 người bị thương.
Trong đó có nhiều người bị thương nặng.
Xe container kéo theo rơ móc khi đến ngã ba giao nhau bất ngờ va chạm.
Với một chiếc xe tải và một xe ô tô 5 chỗ lưu thông cùng chiều.
Cú va chạm mạnh khiến chiếc xe container mất lái, tông thẳng vào giải phân cách.
Tông gãy trụ đèn đường giữa đường bốc cháy sau đó.
Riêng chiếc xe tải tiếp tục bị đẩy sang đường đối diện và chạm trực diện.
Với chiếc xe khách dường nằm của nhà xe Phương Trang.
Trên xe chở hơn 20 hành khách lưu thông theo chiều ngược lại.
Khiến chiếc xe tải bị biến dạng hoàn toàn phần đầu.
Chiếc xe khách cũng bị hư hỏng nặng phần đầu.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước.
Đã lập tức điều hai xe chữa cháy và một xe cứu hộ.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Hỗ trợ các nạn nhân đưa đi cấp cứu, đồng thời dập tắt đám cháy xe container.
Vụ tai nạn khiến hơn 10 người bị thương, trong đó có hai người trên xe tải.
Tài xế xe khách và một số người trên xe khách bị thương nặng.
Đầu container bị thiêu dụi hoàn toàn, xe 5 chỗ cũng bị hư hỏng.
Lực lượng cảnh sát giao thông và công an địa phương cũng tích cực xử lý hiện trường.
Thống kê thiệt hại, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Hơn 50 cán bộ chiến sĩ công an và lực lượng phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Tại chỗ cùng người dân địa phương đã được huy động nhằm nỗ lực chữa cháy.
Và cứu nạn cửa hàng tạp hóa bốc cháy trong đêm tại xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 0 giờ ngày 13 tháng
Ngọn lửa bùng lên cùng nhiều tiếng nổ ở tầng 1.
Của cửa hàng tạp hóa Châu Giang nằm hướng ra quốc lộ.
Trên địa bàn bản Liên Hà 2, xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên.
Lực lượng công an xã Bảo Hà đã huy động xe bồn chở nước.
Phối hợp cùng với lực lượng chữa cháy tại chỗ và người dân dập lửa.
Cứu nạn cứu hộ, triển khai các biện pháp ngăn chặn cháy lan.
Sau gần 2 giờ nỗ lực chữa cháy, đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Nhưng hầu hết tài sản, hàng hóa đã bị thiêu dụi.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định có thể do chập điện.
Ước tính thiệt hại về tài sản khoảng hơn 600 triệu đồng.
Và chiều ngày 12 tháng 5 tại nhà một người dân ở thị trấn Tiên Kỳ, huyện Tiên Phước.
Tỉnh Quảng Nam đã xảy ra vụ nổ khiến một người đàn ông tử vong.
Cạnh đó là con trai 12 tuổi bị thương nặng.
Ngay sau tiếng nổ lớn, người dân phát hiện chủ nhà bị vật.
Nổ hất văng ra khỏi nhà khoảng 3 mét, tử vong tại chỗ.
Gần đó là con trai nạn nhân 12 tuổi bị thương được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện trường cho thấy mái tôn xi măng bị vật nổ phá vỡ văng ra 5 bảy mét.
Nhiều mảnh rơi vãi trên tuyến đường quốc lộ 40B trước nhà.
Một số vật dụng đồ đạc trong nhà cũng bị hư hỏng vỡ nát.
Nguyên nhân xảy ra vụ nổ cũng như vật phát nổ đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Bình không rõ họ tên, nhân thân, lai lịch và địa chỉ về tội giết người.
Và Phạm Lê Minh Trí, trú tại phường Mỹ Hòa, tp Long Xuyên về tội cướp tài sản.
Trong quá trình điều tra xác định, Bình, Trí và Phạm Văn Nhật sinh năm 1982 đều là những người sống lang thang.
Vào khuya ngày 1 tháng 5 trong lúc nhậu, Nhật bàn với Trí cướp tiền của Bình thì Trí đồng ý.
Sau khi nhậu xong trên đường đi bộ về công viên 8 tháng 3 thuộc phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Để ngủ thì khi đến khu vực phường Mỹ Long, Nhật đến ôm Bình để Trí móc túi quần Bình lấy ví tiền rồi bỏ trốn.
Lúc này Bình và Nhật tiếp tục đi bộ về công viên để ngủ.
Tại đây Bình đã dùng dao đâm một nhát vào vùng bụng Nhật khiến Nhật tử vong sau đó, còn Bình bỏ trốn khỏi hiện trường.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào ngày 2 tháng 5, Bình và Trí đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Hai đối tượng là Nguyễn Khắc Huy và Trần Văn Dũng cùng chú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc hai đối tượng gồm Lưu Văn Sơn và Nguyễn Thanh Phong bị lập hồ sơ xử lý.
Về vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an tp Biên Hòa đã bắt quả tang bốn đối tượng trên.
Đang tụ tập sử dụng ma túy tại phòng trò của Dũng ở khu phố 5 phường Tân Hiệp.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh, cả bốn đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Dũng và Huy khai nhận góp tiền mua ma túy về sử dụng thì bị bắt.
Hiện công an đang điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm phối hợp với phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hà Nam.
Đấu tranh triệt phá bắt giữ hai đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Đó là Lý Quang Đắc, Đỗ Trọng Chuẩn cùng sinh năm 2000.
sáu trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Tăng vật thu giữ hai bộ máy tính, bốn điện thoại di động và nhiều đồ vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài.
Đắc và Chuẩn đã lập các tài khoản Facebook, Zalo ảo và sử dụng các sim điện thoại rác đăng bài lên trên mạng xã hội.
Với nội dung hỗ trợ vay vốn lãi suất thấp, giải ngân nhanh, không cần thế chấp tài sản để tìm kiếm người vay.
Khi có người vay liên hệ thì chúng đóng giả làm nhân viên ngân hàng để tư vấn.
Hướng dẫn cho người vay làm hồ sơ và yêu cầu đóng các khoản phí như phí làm hồ sơ, bảo hiểm khoản vay.
Bị phát hiện lừa đảo, các đối tượng sẽ chặn hết mọi liên lạc để chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2023 đến nay, với thủ đoạn trên, nhóm đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm bị hại trên cả nước.
Với số tiền hơn 700 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Liêm đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Vâng.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo tới người dân cần phải nâng cao cảnh giác.
Kiểm chứng kỹ các thông tin trên các trang mạng xã hội để tránh bị kẻ xấu lợi dụng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chuyển sang một thông tin khác.
Chỉ cần chơi game theo hướng dẫn là chắc chắn nhận được phần thưởng hàng trăm, thậm chí là hàng tỷ đồng.
Và những lời mời chào chơi game online kiếm tiền như thế này thì đã xuất hiện ngày càng nhiều trên các trang mạng xã hội trong thời gian qua.
Thế nhưng sự thật đằng sau các game trúng thưởng này là gì?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Cách đây không lâu.
Chị Ánh được một người bạn trên mạng xã hội nhờ chơi game trực tuyến trên một ứng dụng có tên là HGG88.
Người này hướng dẫn chị Ánh chỉ cần chơi vào khung giờ nhất định thì chắc chắn sẽ thắng nhiều tiền.
Sau một thời gian, chị được người bạn này hướng dẫn và tạo một tài khoản riêng.
Thấy game dễ chơi, dễ trúng thưởng, chị Ánh đã nạp vào game tất cả hơn 500 triệu đồng. Tôi có tham gia một cái game.
HDG88. Thì lúc đầu là tôi chỉ chơi hộ bạn tôi thôi. Sau đó là bạn tôi đã tạo cho tôi một cái tài khoản và trong đấy có tiền của bạn tôi.
Thì bạn tôi có bảo tôi là nạp thêm 200 triệu vào trong tài khoản của bạn tôi.
Vào tài khoản của tôi để cái số tiền nó nhảy lên.
Và rồi một thời gian là tầm khoảng 4-5 ngày thì cái tài khoản của tôi nó nảy lên là 1,6 tỷ.
Ban đầu, nhóm lừa đảo hướng dẫn người chơi đăng ký tài khoản và nạp tiền để đặt lệnh.
Tiếp đó, các đối tượng sẽ đi đòn tâm lý bằng cách cho người chơi liên tục thắng với số tiền thưởng lớn dần.
Khi người chơi gửi yêu cầu rút tiền.
Nhóm lừa đảo sẽ yêu cầu nộp các khoản phí khác nhau để được xử lý yêu cầu rút tiền.
Chưa dừng lại, để tạo lòng tin, các đối tượng cò mồi còn tạo các giao dịch chuyển tiền giả.
Rồi gửi cho người chơi để chứng minh rút được tiền sau khi chơi game là có thật.
Tôi muốn rút tiền từ tài khoản của tôi về.
Thì ở bên trang chăm sóc khách hàng ấy, họ có báo là tôi phải đóng thuế.
Thì tôi đóng thuế và đóng xác minh số tài khoản của tôi.
Xong rồi là vẫn không rút được tiền về.
Nhưng lúc đấy tôi biết là tôi đã bị lừa.
Và tôi đã quay ra tìm những cái bạn kia, bạn là chơi nhờ tôi chơi hộ ấy.
Thì bạn ấy đã chặn Facebook, chặn Zalo và các thứ liên quan đến tôi.
Việc người dân bị lừa khi mà tham gia vào các game online.
Rồi các đối tượng thì trả thưởng mức cao.
Nhưng mà thực tế thì mức cao này, cái tiền thưởng này chỉ có ở trên mạng thôi.
Và không bao giờ rút ra được cả.
Đến một lúc nào đó các đối tượng sẽ đánh sập các trang web này.
Thông thường, đến những lần nộp tiền thứ năm, thứ sáu.
Nhóm lừa đảo bắt đầu viện ra nhiều lý.
Do khác như muốn rút tiền phải nộp thuế và yêu cầu nâng hạn mức.
Nếu không nộp tiền, số tiền trong tài khoản game sẽ bị trừ dần.
Cứ thế, chúng làm cho nạn nhân kiệt quệ, vay tiền nộp vào với hy vọng vớt lại khoản gốc.
Nhưng càng chuyển thì càng không thể dứt ra.
Những cái việc lừa đảo qua mạng khi mình đã chuyển tiền rồi.
Thì chắc chắn là cái rủi ro rất cao.
Vì thế thì đối với cả cái hình thức chuyển khoản hay giao dịch trên mạng.
Thì chúng ta phải, những người dân, những người bị hại.
Phải hiểu rõ ràng, mình phải hiểu được cái dòng tiền mình đi đâu.
Và cái độ uy tín của cái đơn vị nhận cái khoản tiền đấy như thế nào.
Không ít nạn nhân đã mất hàng trăm, thậm chí hàng tỷ đồng.
Chỉ vì tin vào lời mời chào của đối tượng mới quen biết trên mạng xã hội.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần cẩn trọng.
Tìm hiểu nguồn gốc, thông tin về game online.
Và giấy phép kinh doanh của đơn vị cung cấp trước khi tham gia.
Công an phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang.
Hai đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
Tại các công trình biệt thự liền kề shop house trên địa bàn.
Hai đối tượng gồm Vi Văn Hương và Trần Ngô Trung.
Theo điều tra ban đầu, Hương sống lang thang.
Trung do mâu thuẫn với gia đình nên cũng bỏ nhà đi.
Và gặp Hương tại công trình biệt thự liền kề.
Trên đường Nguyễn Sinh Sắc, phường Hòa Minh, quận Liên Triểu.
Hương nói dối với Trung là mình được chủ thầu giao.
Trông coi các biệt thự, shop house và có thể lấy vật tư đem bán.
Tin lời Hương, cả hai đã đập vỡ kính và gỡ các khung cửa nhôm bảo vệ.
Đem bán và lấy tiền tiêu xài cá nhân.
vào ngày mười hai tháng năm khi đang tiếp tục thực hiện hành vi
Thì Hương và Trung đã bị công an phường Hòa Minh tuần tra bắt quả tang.
Chính từ sự chủ quan mất cảnh giác của người dân trong việc quản lý tài sản.
Hàng loạt máy dầu phục vụ bơm nước sản xuất nông nghiệp của người dân.
Trên địa bàn huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang đã bị kẻ gian lấy trộm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong một thời gian ngắn.
Lực lượng công an đã xác định bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Và kịp thời ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Từ đầu năm 2024 cho đến nay, trên địa bàn huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra 23 vụ mất trộm máy dầu phục vụ bơm nước sản xuất nông nghiệp của người dân.
Được biết sau khi bơm nước, do máy cồng kềnh khó vận chuyển.
Nên người dân thường để lại ngoài cánh đồng mà không có người trông giữ.
Chính từ sự chủ quan này, hàng loạt máy dầu của người dân đã bị mất trộm.
Điển hình, vào sáng ngày 27 tháng 2, ông Phan Thành Bắc, sinh năm 1990.
Chú tại xã Vọng Đông, huyện Thoại Sơn đã ra cánh đồng để bơm nước vào ruộng.
Thì phát hiện máy dầu của ông đặt trước đó đã không cánh mà bay.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lãnh đạo công an huyện Thoại Sơn chỉ đạo các đội nghiệp vụ công an huyện.
Phối hợp với công an các xã thị trấn.
Một mặt đẩy mạnh công tác tuần tra, mật phục tại nhiều tuyến kênh.
Nhất là thời gian từ 23 giờ khuya đến rạng sáng.
Mặt khác, triển khai các biện pháp nghiệp vụ để điều tra xác minh, truy xét, bắt giữ các đối tượng liên quan.
Qua đấu tranh thì các đối tượng khai báo quanh co, chối tội. Tuy nhiên sự quyết tâm của điều tra viên thì.
Trong đêm thì các đối tượng cũng đã phải thừa nhận hành vi là trộm rất nhiều máy dầu trên địa bàn huyện Thoại Sơn.
Và các địa bàn khác lân cận.
Cùng ngày thì cơ quan cảnh sát điều tra công an Thoại Sơn cũng đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Hai địa điểm trên phế liệu trên địa bàn Bình Thành và Óc Eo thu giữ 40 cái máy dầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Trần Hữu Đầy, Lê.
trong đêm cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện thoại sơn đã tiến hành khám xét khẩn cấp
hai địa điểm trên phế liệu trên địa điểm bình thành và ốc eo thu giữ bốn mươi máy dầu

Là tuyên truyền các hộ dân về việc ý thức bảo vệ tài sản của mình, đặc biệt là các vựa phế liệu trên địa bàn cho cam kết.

Vì vậy, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng công an trong đấu tranh phòng chống tội phạm.

và lệnh tạm giam đối với trần đức
Tổ Bể, thị trấn Đắc Đoa vào khoảng 15 giờ 30 phút chiều. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Đắc Đoa cho biết, nguyên nhân ban đầu xác định bà Mai đi vào khu vực công trường đang thi công, điều khiển xe gắn máy qua đường không chú ý quan sát, tài xế Long điều khiển xe lu không chú ý quan sát. Công an huyện.
và lệnh tạm giam đối với trần đức

Chiều ngược lại. Cú va chạm mạnh đã khiến cho người đàn ông và xe máy bị ngã văng ra đường.
Người đàn ông tử vong tại chỗ, chiếc xe máy hư hỏng nặng, xe khách hư hỏng phần đầu và nguyên nhân.
Vụ tai nạn vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.